Xin kính chào quý vị và các bạn.
Do ảnh hưởng của tụi gió trên cao nên mưa rông tại các tỉnh thành ở phía đông bắc bộ sẽ gia tăng dần.
Cục bộ có nơi có mưa vừa đến mưa to kèm theo tố lốc và gió giật mạnh.
Tuy mưa rông tập trung chính vào lúc chiều tối và đêm nhưng cũng phần nào giúp nền nhiệt giảm dần.
Nắng nóng chỉ còn diễn ra cục bộ với nền nhiệt trên khu vực giao động là từ 25 đến 36 độ.
Tại các tỉnh thành ở phía Tây Bắc Bộ chịu tác động nhiều hơn của hội tụ gió.
Nên mưa rông cũng có phần tăng mạnh hơn, với nhiều điểm xảy ra mưa vừa mưa to, kèm theo tố lốc cũng như gió giật mạnh.
Mưa nhiều hơn nên nền nhiệt tại đây thì cũng giảm đáng kể hơn, với mức nhiệt cao nhất ngày phổ biến trong khoảng là từ 31 đến 34 độ.
Trong ngày hôm nay và ngày mai, ở khu vực Trung Bộ tiếp tục có nắng nóng và nắng nóng gay gắt.
Có nơi còn đặc biệt gai gắt với nhiệt độ cao nhất phổ biến là từ 35 đến 38 độ, có nơi còn trên 39 độ.
Thời gian có mức nhiệt trên 35 độ thì kéo dài từ 10.
Giờ sáng đến 18 giờ, kết hợp với độ ẩm thấp khiến nguy cơ xảy ra hỏa hoạn và cháy rừng bị đẩy lên cao.
Người dân cần hết sức lưu ý.
Dự báo từ ngày 24 thì nắng nóng sẽ có xu hướng giảm bớt mức độ gay gắt.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Trong ngày hôm nay và ngày mai thì cũng tiếp tục duy trì nắng nóng.
Với mức nhiệt ngày đêm giao động là từ 25 đến 38 độ.
Có nơi còn vượt ngưỡng 38 độ và có nắng nóng gai gắt.
Chỉ riêng phần Nam Trung Bộ, mức nhiệt dễ chịu hơn đôi chút.
Và cũng từ ngày 24 thì nắng nóng tại đây cũng có xu hướng giảm nhẹ.
Ở vùng cao Tây Nguyên vẫn chịu ảnh hưởng của gió Tây Nam.
Nên trong 3 ngày tới tiếp tục có mưa rông rải rác vào lúc chiều tối.
Cục bộ có nơi có mưa vừa, mưa to kèm theo tố lốc cũng như gió giật mạnh.
Ban ngày thì có nắng gián đoạn với mức nhiệt ngày đêm giao động là từ 20 đến 33 độ.
Các tỉnh thành Nam Bộ trong hôm nay cũng như là trong 3 ngày tới.
Vẫn có mưa rông vào lúc chiều tối.
Trong cơn rông cần đề phòng có tố lốc cũng như gió giật mạnh.
Cục bộ có nơi xảy ra mưa vừa đến mưa to.
Ban ngày tại đây có nắng nhiều hơn với mức nhiệt ngày đêm giao động là từ 23 cho đến 35 độ.